Tôm sú Cà Mau. Thưa quý vị, với mong muốn giúp đỡ các chị em phụ nữ thoát khỏi cảnh khó khăn cơ cực.
Trong thời gian qua, chị Phạm Thị Thanh Tâm, chi hội trưởng phụ nữ ấp Thanh An, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Đã có những cách làm hay giúp hội viên khó khăn, dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo, ổn định đời sống.
Tiêu biểu là việc thành lập câu lạc bộ phụ nữ dân tộc giúp nhau làm kinh tế.
Về định cư ở ấp Thanh An 10 năm nay, không có đất sản xuất.
Không có công ăn việc làm ổn định, gia đình chị Thạch Thị Dung luôn xếp vào diện hộ nghèo của ấp.
Nhưng 2 năm nay, chi hội phụ nữ ấp, cụ thể là chị Phạm Thị Thanh Tâm.
Đã đứng ra tín chấp với Ngân hàng Chính sách Hà Nội và Quỹ hỗ trợ phụ nữ nghèo.
Giúp chị Dung vay vốn, mua bò về chăm sóc để bò sinh sản.
Đến nay, gia đình chị Dung đã có 3 con bò, hứa hẹn giúp gia đình chị thoát nghèo trong thời gian tới.
Trước kia vợ chồng tôi khó khăn lắm, không có việc gì làm nên cứ nghèo mãi.
Nhưng khi có hội phụ nữ giúp cho vay vốn mua bò, gia đình tôi đã khá hơn trước rất nhiều.
Chị em ở ấp này được chị Tâm giúp rất nhiều.
Thanh An là ấp có tiềm năng phát triển kinh tế cao của xã Thanh Lương.
Nhưng hầu hết các hộ đồng bào dân tộc thiểu số luôn ở mức nghèo và cận nghèo.
Do ít đất canh tác, thiếu vốn, thiếu kiến thức chăn nuôi, trồng trọt.
Là chi hội trưởng, chị Phạm Thị Thanh Tâm luôn trăn trở.
Tìm cách giúp hội viên có việc làm để tăng thêm thu nhập, ổn định cuộc sống.
Vì vậy, đầu năm 2014, chị đã đứng ra thành lập câu lạc bộ Phụ nữ dân tộc giúp nhau làm kinh tế.
Những hộ tham gia câu lạc bộ được tư vấn về cách trồng, chăm sóc cây trồng, vật nuôi.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Bản thân chị Tâm cũng đứng ra bảo lãnh cho các hộ vay vốn làm ăn.
Ngày xưa mình cũng khổ, rồi mình làm từ từ mình cũng có.
Mình nhìn lại thì bây giờ nói chung ra mình cũng chưa có phải là khá giàu gì.
Nhưng mà điều mình nhìn lại các chị em mà nhất là người dân tộc đó.
Người ta lam lũ mình thấy mình cũng muốn giúp cho người ta để cho người ta có một cái gì đó.
Mình tâm đắc nhất là cũng như mình giúp được người ta từ cái mà người ta đi làm thuê.
Làm mướn người ta chỉ kiếm sống qua ngày thôi mà mình đã giúp cho người ta.
Giờ người ta cũng có một cái coi như cái đó là cái nguồn vốn lớn.
Như con bò, con dê rồi đó là cái nguồn vốn nó cũng tương đối với người ta.
Thì từ cái chỗ đó mình thấy là mình làm nó cũng được hiệu quả đó.
Hội phụ nữ thì rất quan tâm cho gia đình em, giúp em cho mượn vốn, vay vốn.
Hội phụ nữ nuôi được bầy dê.
Bán được mấy lứa rồi. Dạ, em rất cảm ơn Hội Phụ nữ nhiều ạ.
Nhờ hoạt động hiệu quả nên số chị em tham gia câu lạc bộ ngày càng đông.
Đến nay đã có 32 hộ đồng bào Khmer, Stiêng và cả người Kinh tham gia vào câu lạc bộ.
Đặc biệt đã có 20 gia đình hội viên vươn lên thoát nghèo.
Từ ngày có cái câu lạc bộ đó thì phụ nữ là người đồng bào dân tộc sẽ được chi hội giúp đỡ rất là nhiều.
Về mặt tinh thần và kinh tế nữa, có tạo nguồn vốn cho chị em phụ nữ Khmer là có nguồn vốn phát triển kinh tế.
Như là giúp về vật nuôi và cây trồng. Đặc biệt là cô Tâm Thanh An, chi hội trưởng thì cũng rất là nhiệt tình.
Trong cái công tác mà giúp đỡ chị em về cái kiến thức để cho chị em phát triển kinh tế.
Không chỉ được mọi người trong ấp yêu mến mà còn được các cấp ngành tuyên dương khen thưởng.
Với những đóng góp thiết thực của mình, năm 2015, chị Phạm Thị Thanh Tâm đã được vinh dự.
Thay mặt cho Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh dự điển hình tiên tiến toàn quốc vào năm 2015.
Theo số liệu thống kê của Viện Chiến lược Giao thông Vận tải, Hà Nội hiện có hơn 5 triệu xe máy.
Gần 550.000 ô tô, hơn 1 triệu xe đạp và hơn 10.000 xe đạp điện.
Chưa kể số lượng lớn các phương tiện ngoại tỉnh hoạt động trên địa bàn.
Tốc độ gia tăng phương tiện giao thông cá nhân hiện là 7,66% một năm với xe máy, 12,9% với ô tô.
với tốc độ này hà nội hiện có hơn năm triệu xe máy gần năm trăm năm mươi ô tô hơn một triệu xe đạp điện
Gần 1 triệu xe ô tô, 6,2 triệu xe máy, vượt khả năng đáp ứng của hệ thống giao thông 5 lần.
Với sự tăng trưởng của phương tiện giao thông cá nhân ấy, tốc độ tăng trưởng của xe buýt có thể coi là khiêm tốn.
Cho đến nay, Hà Nội mới có 1.400 đầu xe buýt các loại.
Nhưng xe buýt Hà Nội lại hoạt động trong điều kiện không có sự kết nối với các loại hình giao thông công cộng khác.
Như tàu điện ngầm, đường sắt trên cao.
Và thế là ưu điểm chở được nhiều người lại biến những chiếc xe buýt thành loại vật cản to lớn khó coi, chiếm nhiều diện tích trên đường.
Đã hơn 10 năm qua, Hà Nội thai nghén dự án BRT nhằm tìm lời giải cho bài toán chống ùn tắc giao thông nội thị.
Đúng 6 giờ 15 phút sáng ngày 29 tháng 12 năm 2016, xe buýt nhanh BRT mang số hiệu BRT 01 rời bến xe Kim Mã theo chiều Kim Mã Yên Nghĩa.
Tuyến xe BRT 01 đến Yên Nghĩa lúc 7 giờ.
Như vậy, tổng thời gian hết 45.
Phút đúng như thời gian dự tính.
Nhưng khi đi chiều Yên Nghĩa Kim Mã, xe xuất phát lúc 7 giờ 15 phút, về đến bến Kim Mã là lúc 8 giờ 17 phút, hết 1 giờ 12 phút, chậm hơn dự tính hơn 10 phút.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, từ khi bắt đầu thu phí vào ngày 6 tháng 2 đến ngày 23 tháng 2, tức là hơn nửa tháng.
Buýt nhanh BRT đã vận chuyển được gần 230.000 lượt hành khách.
Thưa quý vị, buýt nhanh BRT là hợp phần chủ đạo trong dự án phát triển giao thông.
Đô thị Hà Nội. Sau khoảng 10 năm trăn trở với dự án, Hà Nội chi tiêu nhiều gói thầu giá hàng chục tỷ tới hàng trăm tỷ đồng.
Với kỳ vọng là sẽ giải quyết được bài toán giao thông công cộng và giảm ùn tắc giao thông cho Hà Nội.
Cái giá mà Hà Nội đưa ra là trên dưới 1.000 tỷ đồng để có cuộc thử nghiệm táo bạo cho tuyến buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa.
Hợp phần xe buýt nhanh BRT là một phần của dự án cải tạo đô thị Hà Nội.
Đây là dự án đầu tư bằng nguồn ODA vay từ Ngân hàng Thế giới.
Kể từ khi được phê duyệt vào năm 2007 đến nay, trong 10 năm triển khai, dự án đã có nhiều lần thay đổi.
Điều chỉnh, gia hạn hiệp định vay vốn. Kết quả là số gói thầu, hạng mục công việc thay đổi liên tục.
Và kèm theo đó là thay đổi, điều chỉnh bổ sung kế hoạch phân bổ nguồn vốn cũng thay đổi theo.
Số liệu từ năm 2013 cho thấy tổng mức đầu tư dành cho dự án được điều chỉnh.
Là 460,192 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 10.000 tỷ đồng.
Trong số này, Hà Nội phải đi vay ODA 130,198 triệu đô la Mỹ và nhận viện trợ từ GEF 11,15 triệu đô la Mỹ.
Còn lại 318,844 triệu đô la Mỹ là vốn đối ứng.
Đến năm 2016, dự án tiếp tục được điều chỉnh giảm đầu tư một số hạng mục.
Và từ đó giảm tổng mức đầu tư xuống 332,599 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay là hơn 115,5 triệu đô la Mỹ, vốn viện trợ là 11,15 triệu đô la Mỹ, vốn.
Đối ứng của thành phố là hơn 205,851 triệu đô la Mỹ. Thời gian kết thúc ký kết giữa chính phủ và Ngân hàng Thế giới là ngày 31.
trong đó vốn vay là hơn một trăm mười năm năm triệu đô la mỹ vốn viện trợ là mười một mười năm triệu đô la mỹ
vốn đối ứng của thành phố là hơn hai trăm linh năm tám trăm năm mươi một triệu đô la mỹ
Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn đã chủ trì cuộc họp khẩn với Ủy ban An ninh Quốc gia để bàn về cách thức đối phó với những khó khăn trước mắt mà đất nước đang phải đối mặt, bao gồm cả những vấn đề đối nội và đối ngoại. 탄핵으로 인해 사회 혼란이 우려되는 탄핵으로 인해.
Một tổng thống mới sẽ được lựa chọn trong 60 ngày tới. Khủng hoảng cần phải được chấm dứt càng sớm càng tốt và chính phủ cần phải ổn định nhanh.
Tôi cũng yêu cầu lực lượng quân đội sẵn sàng ở mức cao nhất để ứng phó với những động thái từ phía Triều Tiên. 도발 시 확실히 응징할 수 있도록 만반의.
Trong khi đó, đám đông người biểu tình thuộc hai phe phản đối và ủng hộ bà Park tụ tập bên ngoài trụ sở tòa án chính là hình ảnh thu nhỏ cho thấy cảm xúc trái ngược cũng như sự chia rẽ thế hệ trước bê bối chính trị liên quan đến bà Park.
Chúng tôi phải cảm ơn bà Park đã bảo vệ đất nước này. Giới trẻ ngày nay không biết đến điều đó. An ninh quốc gia mới là điều quan trọng nhất.
Người dân đã trao cho bà ấy quyền lực, nhưng bà ấy đã chà đạp lên trật tự xã hội và nền dân chủ.
Những việc làm sai trái cần phải bị trả giá.
Bộ Chiến lược và Tài chính Hàn Quốc cũng đã chỉ thị các địa phương không ngừng nỗ lực thực hiện các chính sách kinh tế, không để xảy ra những sai lầm trong chính sách đầu tư và thị trường trong nước, đồng thời đối phó với những bất ổn trên lĩnh vực đối ngoại như khả năng Mỹ tăng lãi suất cơ bản. 정 대통령은.
Có hai nhiệm vụ đặt ra đối với Tổng thống kế tiếp, một mặt tạo nên sự thay đổi triệt để, mặt khác là xây dựng sự ổn định, thống nhất cho đất nước.
Tôi không nghĩ rằng những biến động ở Nhà Xanh sẽ làm tình hình căng thẳng trên bán đảo Liên Triều có sự thay đổi lớn.
Theo dự đoán, khôi phục nền kinh tế đang trì trệ sẽ là ưu tiên cao nhất trong nghị trình của cuộc bầu cử Tổng thống Hàn Quốc năm 2017 này.
Như vậy, trong cuộc bầu cử sắp tới, người dân Hàn Quốc sẽ phải lựa chọn người hành động để thu hẹp khoảng cách thu nhập, hạ thấp tỷ lệ thất nghiệp và cải cách cung cách quản lý đất nước nhằm đối phó với các thách thức từ bên ngoài.
Trong đó có mối đe dọa hạt nhân từ Triều Tiên và tương lai mối quan hệ Hàn Mỹ đang đứng trước dấu hỏi lớn.
Sắc lệnh di trú mới của Tổng thống Donald Trump một lần nữa vấp phải phản ứng cứng rắn từ giới tư pháp Mỹ khi một thẩm phán bang Wisconsin mới đây cho phép hai người tị nạn Syria được phép nhập cảnh.
Hai người Syri này được đoàn tụ với vợ con sau khi bị mắc kẹt tại thành phố Aleppo, Syri.
Trước đó, các thủ tục xin tị nạn của họ gần như đã hoàn tất.
Nhưng bị tạm đình lại do sắc lệnh tạm cấm nhập cảnh của ông Donald Trump ký ngày 27 tháng 1.
Thẩm phán Clooney sau đó quyết định ký một sắc lệnh chống lại sắc lệnh của ông Trump để giúp đưa hai người này ra khỏi diện những người bị tạm cấm nhập cảnh.
Thẩm phán Clooney cũng kết luận trong trường hợp này, nếu gia đình nguyên đơn buộc phải kẹt lại Syria, họ phải đối mặt với những tổn hại không thể đền bù.
Thủ tướng Anh Theresa May đang đứng trước sức ép phải tăng số người tị nạn Syri được tiếp nhận tại nước Anh.
Trong khi các nhà chức trách địa phương thông báo họ có thể cung cấp gần 22.000 chỗ tạm trú cho những người tị nạn đến từ Syri, cao hơn con số mà chính phủ đã cam kết.
Vào lúc cao điểm của cuộc khủng hoảng di cư ở châu Âu, chính phủ Anh hồi tháng 9 năm 2015 đã đưa ra cam kết đảm bảo chỗ ở cho 20.000 người Syria.
Số người Syri tị nạn ở Anh trong khuôn khổ chương trình nói trên tính tới thời điểm này là trên 6.000 người.
Scotland là khu vực cam kết cung cấp.
Chỗ ở cho nhiều người tị nạn Syri nhất, chiếm tỷ lệ 16.
Các hội đồng địa phương tại Scotland đã cam kết đảm bảo nơi trú ngụ cho trên 3.600 người tị nạn Syri.
Cuộc xung đột kéo dài gần 6 năm qua ở Syri đã khiến hơn 310.000 người thiệt mạng và hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.